Chiều ngày 17 tháng 6, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đã tiến hành lập biên bản, tổ chức.
Tiêu hủy 330 lít dầu ăn bẩn đã qua sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ, đồng thời tiến hành.
Lập biên bản xử phạt theo quy định của pháp luật. Trước đó, Cục Quản lý Thị trường Bình Phước đã.
Phát hiện một xe máy có dấu hiệu vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ. Tại thời điểm.
Kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được hóa đơn, chứng từ liên quan tới nguồn gốc hàng hóa.
Trên xe. Theo chủ xe này, số dầu ăn bẩn đã qua sử dụng được mua từ các quán ăn trên địa bàn.
Huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, sau đó đem về Bình Dương bán lại để kiếm lời.